Trước tình hình Covid-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp, việc bao phủ tiêm chủng là điều cần thiết trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, ai nên tiêm vaccine, ai không nên tiêm vaccine vẫn là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Về vấn đề đó, mới đây Bộ Y tế cũng đã điều chỉnh nhóm người cần trì hoãn tiêm vaccine COVID-19 từ 3 xuống 2.
Gồm người đang mắc bệnh cấp tính và phụ nữ mang thai dưới 13 tuần.
Thay đổi này được đề cập trong hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Dành cho người từ 18 tuổi trở lên, Bộ Y tế ban hành vừa mới đây.
Như vậy, so với hướng dẫn hồi tháng 9, Bộ Y tế loại trừ người có tiền sử rõ ràng đã mắc COVID-19.
Trong vòng 6 tháng khỏi nhóm cần trì hoãn tiêm chủng.
Trong hướng dẫn cần tiêm liều bổ sung và nhắc lại, ban hành vào hôm 17 tháng 12.
Bộ Y tế cho phép người đã mắc COVID-19 tiêm.
Ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế. Bộ Y tế hiện vẫn phân loại người tiêm thành 4 nhóm.
Nhóm 1, người đủ điều kiện tiêm chủng là người độ tuổi tiêm chủng theo khuyến cáo trong hướng dẫn sử dụng.
Của nhà sản xuất và không quá mẫn cảm với hoạt chất hoặc với bất kỳ tá dược nào trong thành phần của vaccine.
Nhóm thứ hai, người cần thận trọng tiêm chủng, gồm các nhóm người phải được khám sàng lọc kỹ lưỡng và thận trọng.
Người có tiền sử dị ứng với các kháng nguyên khác, người có bệnh nền, bệnh mãn tính.
Người mất tri giác, mất năng lực hành vi, người có tiền sử giảm tiểu cầu và hoặc rối loạn đông máu.
Phụ nữ mang thai trên 13 tuần, người phát hiện thấy bất thường dấu hiệu sống.
Nhóm ba, người trì hoãn tiêm chủng gồm đang mắc bệnh cấp tính, phụ nữ mang thai dưới 13 tuần.
Nhóm 4, chống chỉ định gồm tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng covid mười chín cùng loại lần trước.
Có bất cứ chống chỉ định nào theo công bố của nhà sản xuất.
Sau khám sàng lọc, trường hợp đủ điều kiện sẽ tiêm chủng.
Được chỉ định tiêm ngay, chỉ trì hoãn tiêm với trường hợp có ít nhất một yếu tố phải trì hoãn.
Trường hợp có tiền sử phản vệ độ 3 với bất kỳ nguyên nhân gì.
Sẽ tiêm ở cơ sở y tế có đủ khả năng cấp cứu phản vệ.
Phụ nữ mang thai trên 13 tuần tiêm và theo dõi tại cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa.
Không tiêm cho những người có chống chỉ định tiêm chủng.